Lãnh đạo Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Agribank cho biết.
Trong ngày 4 tháng 5, Agribank đã hoàn tất việc hoàn trả tiền cho khách hàng cuối cùng.
Trong tổng số 12 khách hàng có tài khoản thẻ bị trừ tiền dù không thực hiện giao dịch đêm 25 tháng 4.
Nhận định nguyên nhân có thể do chủ thẻ bị đánh cắp thông tin dữ liệu thẻ trong quá trình sử dụng.
Để đảm bảo an toàn cho khách hàng, Agribank đã chủ động tạm khóa các thẻ ATM nghi bị sao chép dữ liệu.
Đến sáng ngày 26 tháng 4, kết quả kiểm tra xác minh, xác định có 12 khách hàng bị ảnh hưởng.
Ngay chiều ngày 27 tháng 4, Agribank đã hoàn trả đầy đủ số tiền bị trừ từ tài khoản.
Đối với ba khách hàng có thẻ giao dịch tại ATM thuộc phạm vi quản lý của Agribank.
Đối với 9 chủ thẻ bị lợi dụng rút tiền bằng thẻ giả tại ATM của tổ chức tín dụng khác.
Agribank khẩn trương tích cực phối hợp thu thập chứng từ và sau khi nhận được kết quả.
Từ các tổ chức tín dụng liên quan, đến 11 h 30 phút ngày 4 tháng 5.
Agribank đã hoàn tất việc hoàn trả tiền đầy đủ cho khách hàng cuối cùng.